Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đã long trọng tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Với những người có công với cách mạng, với Tổ quốc.
Trong khi đó, với những cán bộ tại Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam thì những việc làm ấy lại giản dị, là những công việc hàng ngày.
Mời quý vị và các bạn hãy cùng phóng viên chúng tôi đi theo hành trình để đưa một di vật thiêng liêng của một liệt sĩ trở về với người thân qua phóng sự sau đây.
Chiến tranh đã qua rồi, và nơi đây là nơi còn ghi dấu những chiến công hiển hách, nơi lưu giữ di vật thiêng liêng, minh chứng lịch sử cho một thời máu lửa.
Mỗi di vật ở đây, dù không lên tiếng, nhưng gói ghém bên trong là mỗi số phận, mỗi cuộc đời oanh liệt.
Chủ nhân của chiếc khăn dù này, liệt sĩ Nguyễn Văn Thành, cũng là một cuộc đời như thế.
Khi mà Trung tướng Lư Giang trao cái kỷ vật cho chúng tôi thì ông cũng rất là đau xót khi những cái đồng đội của mình còn chưa tìm thấy.
Và trong số những người mà ông đau đáu đấy là có cái liệt sĩ Thành.
Bất cứ nơi đâu, nghe có thông tin, manh mối về những chiến sĩ đã từng chiến đấu ở Sư đoàn 3 tại Bình Định.

Chúng tôi đều tìm đến, mong sao có ai đó còn biết chút gì về liệt sĩ Nguyễn Văn Thành.
Quê ở Bắc Ninh. Bởi chúng tôi hiểu rằng kỷ vật này sẽ là vô giá với những người thân của anh.
Việc tìm kiếm như những cánh cửa bất tận, lúc mở ra, khi thì đóng lại, có lúc tưởng như rơi vào bế tắc.
Nhưng có gì đó như thôi thúc chúng tôi, như mách bảo, đừng dừng lại.
Và nhà riêng của cố Trung tướng Lư Giang là nơi nhóm lại tia hy vọng.
Nối tiếp hành trình tri ân của chúng tôi.
Khi chúng tôi đưa cho bà Hàn Thị Trang, vợ Trung tướng Lư Giang tấm ảnh này.
Bà đã không giấu nổi niềm cảm xúc.
Ờ đúng rồi, thằng Thành đây rồi, còn gì nữa.
Nó đẹp trai lắm.
Ôi trời ơi, tao với mày thì ngày bữa gì mà phải thơm nữa.
Thơm làm gì nữa con.
Những giọt nước mắt, cái ôm siết chặt với tấm di ảnh này.
Cũng là nỗi niềm xót xa của một người phụ nữ nơi miền quê Kinh Bắc.
Người gọi liệt sĩ Nguyễn Văn Thành bằng hai tiếng yêu thương, chồng tôi.
Người ta bảo là trai nhớ vợ cũ bời bời, gái nhớ chồng cũ biết đời nào quên thật.
Chỉ khi nào mà nhắm mắt buông xuôi thôi.
Có những đêm nằm mê thấy anh ấy về nhưng mà ngồi bên anh ấy, anh chả nói gì mà cụt hết hai chân.

Hành trình tìm kiếm này của chúng tôi đã khép lại.
Xin được gửi tới gia đình bà bé, những thân nhân liệt sĩ trên mọi miền Tổ quốc.
Lời tri ân sâu sắc và chúng tôi nguyện sẽ tiếp nối những bước chân tri ân với những anh hùng liệt sĩ.